Nằm trong chuỗi những hoạt động của Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ tư.
Tối qua, chương trình chiếu phim ngoài trời và giao lưu cùng các nghệ sĩ người nước ngoài.
Đã được tổ chức tại vườn hoa Lý Thái Tổ, thu hút đông đảo công chúng quan tâm.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ tư thu hút khoảng 550 bộ phim đăng ký tham dự.
Trong đó có trên 300 phim dài và trên 200 phim ngắn từ hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ban tổ chức đã chọn được 146 bộ phim đến từ 43 quốc gia vùng lãnh thổ.
Ban tổ chức phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trình chiếu và giới thiệu những bộ phim hay.
Đặc sắc trong khuôn khổ liên hoan phim.
Đây là dịp để giới thiệu điện ảnh Việt Nam ra khu vực và thế giới.
Đưa phim Việt Nam hòa nhập vào thị trường điện ảnh quốc tế.